Một nhóm đối tượng dùng xe máy cày sang gạt và lấn chiếm đất rừng tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A.
Bị lực lượng chức năng phường 4 thành phố Đà Lạt phát hiện ngăn cản thì quay lại chống đối hành hung người thi hành công vụ.
Ngày 5 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp đối tượng hành hung.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt khi đang xử lý vụ việc san gạt lấn chiếm đất rừng tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A.
Theo đó, Công an thành phố Đà Lạt đã quyết định bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Hoàng, 43 tuổi.
Hiện ngụ tại phường 6 thành phố Đà Lạt để điều tra hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Theo thông tin từ Công an thành phố Đà Lạt vào trưa ngày 2 tháng 7, sau khi tiếp nhận tin báo từ kiểm lâm viên địa bàn.
Về vụ việc sang gạt lấn chiếm đất rừng phòng hộ tại lô B khoảnh 4 tiểu khu 157A.
Ông Nguyễn Thành Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 4 đã xin ý kiến chỉ đạo của chủ tịch và cùng cán bộ phường.
Phối hợp với ban quản lý rừng Lâm Viên, hạt kiểm lâm Đà Lạt đến hiện trường để xử lý vụ việc.
Tại đây, đoàn liên ngành đã bắt quả tang ông Bùi Văn Tiến, người được ông Chế Quang Quý thuê.
Đang sử dụng một máy cày sang ủi lấn chiếm đất lâm nghiệp với diện tích 90 m hai.
Đoàn làm việc đã yêu cầu ông Tiến dừng tác động trên đất lấn chiếm và đưa phương tiện ra khỏi vị trí vi phạm.
Nhưng ông Tiến không chấp hành bỏ đi nơi khác.
Trong quá trình di chuyển phương tiện làm máy cày ra ngoài, ông Chế Quang Quý cùng hai người khác.
Tay cầm tuyếp sắt xuất hiện, gây cản trở ngăn chặn chống đối và có hành vi xúc phạm đoàn liên ngành.